Vào lúc 17 h 20 phút ngày 12 tháng 1, trên quốc lộ 20, đoạn qua thị trấn Madagui, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Một chiếc xe khách dường nằm đang lưu thông thì bỗng nhiên bốc cháy dữ dội.
Vụ cháy khiến giao thông trên tuyến quốc lộ 20 bị ách tắc, xe cộ nối đuôi nhau kéo dài gần hơn 3 km.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Vào thời điểm trên, xe khách dường nằm của nhà xe Hiệp Hòa do tài xế Sơn Ngọc Thành ngụ tại An Giang điều khiển.
Chở hơn 15 hành khách đang lưu thông trên quốc lộ 20 theo hướng từ Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh thì bị nổ lốp.
Ngay sau đó, ngọn lửa phát ra dưới gầm xe và bốc cháy dữ dội.
Phát hiện vụ việc, lái xe và phụ xe nhanh chóng đưa hành khách thoát ra ngoài an toàn.
Đồng thời dùng bình chữa cháy mini khống chế ngọn lửa nhưng không thành.
Nhận được tin báo, Công an huyện Đạ Huoai và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an Lâm Đồng đóng tại huyện Đạ Tẻ.
Đã nhanh chóng điều hai xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ tiếp cận hiện trường khống chế ngọn lửa.
Đến khoảng 18 h 40 phút cùng ngày, ngọn lửa được khống chế nhưng chiếc xe bị thiêu rụi hoàn toàn, chỉ còn trơ lại khung.